các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dọa nhân viên và yêu cầu bỏ tiền vào túi xách của hắn. Nhân viên ngân hàng đã bấm chuông báo động khiến nam thanh niên hốt hoảng bỏ chạy ra ngoài, đồng thời dùng vật giống súng đe dọa các bảo vệ để lấy xe máy tẩu thoát. Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt để bảo vệ hiện trường, trích xuất camera.
Truy bắt đối tượng. Vụ việc đang được công an quận Tân Phú tiếp tục điều tra làm rõ. Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức buổi họp báo.
Nhằm cung cấp thông tin chính thống và làm rõ về diễn biến sức khỏe của bị can Trần Văn Hiền.
Sinh năm 2002, có hộ khẩu thường trú tại tổ 43 Nam Ô 2, phường Hiệp Hòa Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Khi bị can được chuyển từ trại giam công an thành phố đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để điều trị.
Khuya ngày 4, rạng sáng ngày 5 tháng 7, hàng chục người thân, bạn bè của bị can Trần Văn Hiền.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tổ 43 Nam Ô 2, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã vây quanh khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng, yêu cầu làm rõ diễn biến bất thường.
Sức khỏe của bị can khi được chuyển từ trại tạm giam công an thành phố về điều trị tại bệnh viện.
Trước những thông tin xuyên tạc, nhiều ý kiến trái chiều xung quanh vụ việc này dựa trên báo cáo.
Của Bệnh viện Đà Nẵng về bệnh lý của bị can, Công an thành phố Đà Nẵng đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Bệnh nhân Trần Văn Hiền có biểu hiện bệnh lý là ác tính với bệnh nhân đái tháo đường.
Toan máu nặng dẫn đến ngừng tuần hoàn. Bệnh nhân được cấp cứu tích cực tại trạm giam Hòa Sơn.
Và Bệnh viện Đa khoa quận Liên Chiểu trước khi đưa đến cấp cứu tại bệnh nhân Bệnh viện Đà Nẵng.
Lúc 0 giờ ngày 4 tháng 7 năm 2019, trong trường hợp là khi đến bệnh viện Đà Nẵng là đã là có trường hợp.
Ngưng tim và ngưng tuần hoàn.
Cũng theo báo cáo chuyên môn của tiến sĩ bác sĩ.
Lê Đức Nhân, Giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng, bệnh nhân Trần Văn Hiền được chẩn đoán đái tháo đường cấp.
Biến chứng aceton thuộc hội chứng toan aceton ở bệnh nhân đái tháo đường tuýp 1.
Cơ sở chẩn đoán của bệnh nhân được dựa trên 4 xét nghiệm.
Qua xét nghiệm thì thấy đường máu quá cao 70,6 mg trên lít, cao gấp 10 lần người bình thường.
Thứ hai là đường nước tiểu quá ngưỡng đào thải của thận.
Thứ ba là pH.
thứ bốn là ph máu biến loạn âm
Thứ tư là kết quả toan aceton dương tính.
Ngoài ra, qua kiểm tra bên ngoài thân thể bệnh nhân không có sang chấn, không có ngoại lực tác động.
Kết quả X quang cho thấy tim, phổi, bụng không có tổn thương, đầu không chảy máu.
Hồ sơ bệnh án của bệnh nhân sẽ được Bệnh viện Đà Nẵng cung cấp trực tiếp cho người nhà bệnh nhân.
Trên tinh thần công khai, minh bạch.
Và hiện tại, bệnh nhân đang được bệnh viện tập trung tích cực điều trị.
Được biết, bị can Trần Văn Hiền đang trong thời gian chờ Tòa án Nhân dân quận Liên Chiểu.
Xét xử về hành vi cố ý gây thương tích, bỏ trốn và bị bắt theo quyết định truy nã.
Thưa quý vị, sự việc nhiều người dân ở xã Nam Sơn và Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội tập trung.
Ngăn xe chở rác vào khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn, nơi xử lý rác lớn nhất của Hà Nội.
Bắt đầu từ tối ngày 1 tháng 7 và kéo dài đến sáng ngày hôm nay, mùng 5 tháng 7.
Đã khiến cho rác ở các quận nội thành không thể thu gom, chất đống.
Gây ảnh hưởng tới mỹ quan đô thị và ô nhiễm môi trường.
Đồng thời ảnh hưởng tới an toàn giao thông.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Đường Lê Trọng Tấn, quận Hà Đông.
Công viên Cầu Giấy.
Đường Kim Giang, quận Thanh Xuân.
Theo ghi nhận của phóng viên, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Rác thải, nhất là rác thải sinh hoạt tại nhiều quận của thành phố vẫn đang chất đống nằm chờ xử lý.
Tình trạng ùn ứ rác thải như thế này gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân xung quanh.
tình trạng u nướng rác thải như thế này gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống của người dân xung quanh
Hiện nay, thời tiết đang cao điểm nắng nóng, oi bức.
Rác thải sinh hoạt ứ đọng khiến không khí bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Người dân quanh khu vực dù rất bức xúc.
Nhưng cũng chỉ biết trông chờ vào sự giải quyết nhanh chóng của các ban ngành có liên quan.
Thời tiết nó nắng nóng như này, mưa xuống.
Là cái nước thải nó chảy ra, nó ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân xung quanh khu vực này.
Lượng rác trở về đây là tương đối nhiều.
Trong có mấy ngày vừa rồi mà nó đầy.
Như này. Trước đây có một lần coi như là trên Lam Sơn ta cấm.
Thì cũng thu gom ở đây cũng mất mấy ngày. Xong đấy.

Chưa biết là bao giờ mới dọn được.
Cách đây 2 hôm mà nó có gió mùa đông bắc, cơn bão số 2 nó về đấy.
Thì nó đưa mùi chính diện.
Thì các cháu là phải đeo khẩu trang này.
Trong gia đình sinh hoạt là phải đóng hết cửa.
Không sợ nó gió vào nó mùi lắm.
Theo những nhân viên vệ sinh môi trường chia sẻ.
Trong lúc chờ sự cố khu liên hiệp xử lý chất thải Nam Sơn được xử lý.
Họ chỉ có thể tạm thời tập kết rác tại các điểm trung chuyển vắng khu dân cư.
Quây bạt, rắc vôi bột.
Hoặc chuyển một phần lượng rác hàng ngày ra các bãi tạm như bãi rác Sơn Tây.
Tuy nhiên, đây chỉ là các phương án tạm thời.
Bởi mỗi ngày trên địa bàn thành phố Hà Nội phát sinh hàng nghìn tấn rác thải sinh hoạt.
Với số lượng lớn như vậy, nếu kéo dài không có nơi xử lý đảm bảo.
Sẽ gây hậu quả nghiêm trọng về môi trường.
Vâng, câu chuyện bãi rác Nam Sơn không còn mới.
Nó đã xuất hiện từ lâu và gây bức xúc không chỉ cho người dân sở tại mà còn nhiều người trong xã hội.
Nhưng việc giải quyết và xử lý của chính quyền huyện Sóc Sơn cũng như Hà Nội đã bộc lộ những điểm hạn chế.
Đó là không dứt điểm và chưa tạo được sự đồng thuận cao.
Nên từ rác Nam Sơn mà đã liên lụy.
Đến nhiều địa bàn trên thành phố Hà Nội như chúng tôi vừa phản ánh.
Rác là bài toán khó nhưng không thể không giải quyết để giữ gìn vệ sinh môi trường và tình hình chung.
Câu trả lời thuộc về trách nhiệm của chính quyền Hà Nội và các cơ quan có liên quan.
Ngày hôm nay mùng 5 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị định kỳ.
Tham dự hội nghị có đại diện lãnh đạo Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Đảng đoàn Quốc hội.
Các ban đảng, các bộ ngành có liên quan.
Bộ Chính trị đã nghe Ban cán sự Đảng Chính phủ báo cáo về định hướng hoàn thiện thể chế.
Chính sách, nâng cao chất lượng, hiệu quả thu hút và sử dụng đầu tư nước ngoài đến năm hai nghìn.
Trên cơ sở tổng kết lý luận và thực tiễn hơn 30 năm đầu tư nước ngoài.
Ý kiến thẩm định của các cơ quan chức năng, căn cứ yêu cầu nhiệm vụ mới.
Bộ Chính trị đã quyết định ra nghị quyết chuyên đề về vấn đề quan trọng này.
Xem xét tờ trình của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan.
Trên cơ sở tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 21 và yêu cầu cấp bách hiện nay.
Bộ Chính trị đã ra quyết định chỉ thị mới về tiếp tục tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trong tình hình mới.
Để thay chỉ thị số 21 CTTVK ngày 26 tháng 3 năm 2008 của Bộ Chính trị khóa 10.
Sau khi xem xét tờ trình của tạp chí Cộng sản và ý kiến thẩm định của các cơ quan có liên quan.
Bộ Chính trị đã thống nhất ra quyết định mới về chức năng.
Nhiệm vụ, tổ chức bộ máy của tạp chí Cộng sản để thay quyết định số 109 QĐ-TVK.
Ngày 28 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 11.
Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương.
Bộ Chính trị đã quyết định một số trường hợp nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.
Vừa qua, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có chuyến thăm và làm việc tại Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Tham dự hội nghị quốc tế cấp chính phủ về trí tuệ nhân tạo.
Được tổ chức tại trung tâm Ronald Reagan và Thương mại Thế giới.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có bài trình bày quan trọng về giải pháp cung cấp hiệu quả dịch vụ công dân.
Với mô hình áp dụng quản lý phát triển thành phố thông minh.
Để đảm bảo các chỉ số an sinh, an ninh, an toàn và phúc lợi.
Trước sự tác động của ngành công nghiệp 4.
Và đưa ra định hướng chiến lược phát triển, quản lý AI cho mô hình phát triển thành phố thông minh.
Những nội dung được Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề cập.
Đã thu hút sự quan tâm của nhiều đại biểu tham dự hội nghị.
Và trên cơ sở đó mở ra hướng hợp tác đầy triển vọng về công nghệ AI giữa Việt Nam và quốc tế.
Thành phố thông minh cũng là một cái sản phẩm của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, nhưng trong sản.
Trong thành phố thông minh mà không đảm bảo các cái chỉ số an ninh, an sinh an toàn.
Thì nó không đạt được yêu cầu để xây dựng và phát triển một thành phố phát triển bền vững.
Thành phố thông minh là sản phẩm của cuộc cách mạng công nghiệp.
Cuốn sách xây dựng và phát triển thành phố thông minh đưa ra đợt này.
Để làm sao đạt những tiêu chí là cuối cùng là sự hài lòng của dân cư, của cộng đồng dân cư.
Nhưng phải đảm bảo đây là những tiêu chí một thành phố đạt các tiêu chuẩn về an ninh, an sinh và an toàn.
Trong một cái bối cảnh mà cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển rất nhanh như thế này.
Hội nghị quốc tế cấp chính phủ về trí tuệ nhân tạo tập trung vào các nội dung về thiết kế phát triển.
Và quản lý trí tuệ nhân tạo trên phạm vi toàn thế giới.
Liên quan đến công tác quản lý, quyền con người cũng như các vấn đề trong việc đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Đây cũng là diễn đàn toàn diện để trao đổi về lợi ích chiến lược và chiến thuật triển khai AI.
AI là công nghệ ứng dụng hàng đầu trong cuộc sống hàng ngày để tăng hiệu quả trong công tác quản lý.
Cho các cơ quan chính phủ và doanh nghiệp và các nhà nghiên cứu.
Hội nghị tập hợp các nhà lãnh đạo từ các cơ quan chính phủ trên thế giới, các đơn vị phát triển công nghệ.
Các đơn vị kinh doanh và các đơn vị nghiên cứu để trình bày thực trạng.
Và giới thiệu giải pháp công nghệ để ứng dụng AI vào các cơ quan của chính phủ.
Với sự tăng tốc nhanh chóng của công nghệ AI đã dẫn đến một lời kêu gọi toàn cầu về quản trị và đạo đức AI.
Một trong những vấn đề cốt lõi đối với việc áp dụng AI đảm bảo rằng.
Các công nghệ có thể được triển khai đúng hướng công bằng và có thể phục vụ tốt hơn cho nhân loại.
AI là một định hướng mới trong việc ứng dụng triển khai trong cơ quan chính phủ, nhà nước.
Từ ứng dụng trong quản lý đến ứng dụng trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cũng nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có cuộc làm việc tại Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ ETS tại trụ sở thành phố Princeton, tiểu bang New Jersey.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tham khảo các chương trình và dịch vụ giáo dục của ETS.
Trên cơ sở đó, hai bên cùng nhau trao đổi về vấn đề đào tạo và nâng cao trình độ tiếng Anh cho cán bộ chiến sĩ công an.
Trước nhu cầu nâng cao chất lượng đào tạo cán bộ chiến sĩ công an hiện nay.
Đặc biệt là cán bộ làm công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Việc học hỏi và ứng dụng những phương pháp giáo dục, đặc biệt là của những nước phát triển như Hoa Kỳ, là vô cùng cần thiết.
Các sản phẩm và dịch vụ của ETS phát triển đa dạng với mục đích đánh giá chính xác kiến thức và kỹ năng.
Thúc đẩy quá trình dạy và học cũng như hỗ trợ phát triển giáo dục đào tạo.
ETS là đơn vị đứng đầu trên toàn thế giới về việc nghiên cứu, đánh giá, cải thiện chất lượng giảng dạy và học, thúc đẩy lĩnh vực đo lường giáo dục.
Hiện ETS có quan hệ với gần 150 nước và hơn 14.
Trung tâm được thành lập trên toàn thế giới.
Tại chuyến thăm này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và ban lãnh đạo của Viện ETS đã chứng kiến lễ ký kết bản thỏa thuận về hợp tác nâng cao năng lực và trình độ tiếng Anh.
Cho hệ thống cơ sở đào tạo và cán bộ viên chức của Bộ Công an với Viện Khảo thí Giáo dục Hoa Kỳ.
Trong khuôn khổ chuyến công tác, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với nhóm trợ lý Thượng nghị viện và Hạ nghị viện Hoa Kỳ.
Về các vấn đề dân chủ, nhân quyền và tự do tôn giáo.
Tiếp đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có cuộc hội đàm với ông Alexander Zuev, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, phụ trách các cơ quan pháp luật và an ninh.
Tới thăm và có buổi làm việc với thống đốc bang Utah, ông Gary Herbert.
Đoàn cũng đã có buổi làm việc với lãnh đạo tập đoàn Cetiport của Hoa Kỳ.
Hai bên đã ký kết bản thỏa thuận nâng cao năng lực sử dụng công nghệ thông tin cho hệ thống các cơ sở đào tạo cán bộ viên chức của Bộ Công an.
Với công ty IIG Việt Nam là đại diện chính thức tập đoàn Citiport Person VUE Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm, triển khai các mặt công tác 6 tháng cuối năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
6 tháng đầu năm, trước tình hình thế giới, khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Cục Đối ngoại đã chủ trì phối hợp với công an các đơn vị địa phương chủ động tham mưu đề xuất lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước các chủ trương giải pháp quan trọng, góp phần quan trọng vào việc giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Đồng thời thực hiện tốt chức năng văn phòng thường trực Ban chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Tăng cường mở rộng, thúc đẩy quan hệ hợp tác, củng cố mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa Bộ Công an với các nước.
Đồng thời tích cực duy trì có hiệu quả tham gia các diễn đàn đa phương, phục vụ tích cực công tác bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo các nhiệm vụ trọng tâm trong 6 tháng cuối năm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Cục Đối ngoại tổ chức thực hiện.
Nghiêm túc phát biểu chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Quán triệt sâu sắc đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế theo hướng chủ động và tích cực hội nhập quốc tế với phương châm triển khai đồng bộ và toàn diện.
Cục Đối ngoại Bộ Công an cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Ngoại giao, Bộ Quốc phòng, làm sâu sắc hơn các mối quan hệ đã được thiết lập với cơ quan thực thi pháp luật các nước và các đại sứ quán, tổ chức quốc tế.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị Cục Đối ngoại chủ động nắm tình hình, đánh giá, phân tích, đưa ra dự báo chiến lược kịp thời, tăng cường công tác phối hợp với các nước, tổ chức tốt công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền đối ngoại, tạo sự đồng thuận trong dư luận xã hội và quốc tế về chủ trương hội nhập quốc tế trong lĩnh vực an ninh trật tự. Đồng thời, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ, ngoại ngữ cho cán bộ chiến sĩ nhằm đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ công tác được giao.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị về cải tiến, hiệu chỉnh thiết kế mẫu các công trình giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Dự hội nghị có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng, cơ sở giam giữ của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Tại hội nghị, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã báo cáo tóm tắt về quá trình và kết quả xây dựng, hiệu chỉnh mẫu các công trình giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Sau khi nghe báo cáo, các đại biểu đã tham gia đóng góp nhiều ý kiến xung quanh thiết kế hiệu chỉnh dự thảo với mong muốn đưa ra mẫu chung phù hợp yêu cầu nghiệp vụ và thuận tiện, hợp lý hơn trong sử dụng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương ghi nhận kết quả Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, các cục nghiệp vụ có liên quan đã nỗ lực phối hợp và hoàn thành tốt nhiệm vụ triển khai hiệu chỉnh mẫu, thiết kế các công trình giam giữ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại tiếp thu, hiệu chỉnh và hoàn thiện mẫu các công trình giam giữ theo ý kiến trực tiếp của các đại biểu, lãnh đạo bộ với yêu cầu phải phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh cụ thể từng đơn vị, địa phương, đảm bảo ngân sách, đồng thời có thông báo cụ thể và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương áp dụng làm cơ sở triển khai lập thủ tục đầu tư, tổ chức triển khai xây dựng kịp thời các dự án đã được lãnh đạo bộ phê duyệt đầu tư.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương cần nghiêm túc thực hiện, áp dụng mẫu thiết kế sau khi được Bộ ban hành từ khâu lập, trình duyệt, tổ chức thực hiện các dự án đầu tư cơ sở giam giữ.
6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong bối cảnh tình hình tội phạm ma túy trên thế giới, khu vực và trong nước có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Là nhận định được đánh giá trong hội nghị sơ kết công tác phòng chống tội phạm về ma túy 6 tháng đầu năm của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo sơ kết, trong 6 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ hơn 13.000 vụ với hơn 20.000 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy, thu giữ gần 5 tấn và hơn 511.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 755 kg heroin, 751 kg cần sa khô.
Đặc biệt nhất là vụ bắt 5 đối tượng thu giữ 580 kg ma túy tổng hợp dạng đá và 40 bánh heroin tại Nghệ An vào ngày 15 tháng 4 và vụ bắt 4 đối tượng thu giữ 507 kg ketamin tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận định tình hình tội phạm về ma túy vẫn diễn biến phức tạp, đặc biệt trên tuyến biên giới giữa Việt Nam với Lào, Campuchia và Trung Quốc.
Tình trạng mua bán vận chuyển trái phép ma túy tăng mạnh, nhất là ma túy tổng hợp, nổi lên hoạt động cầm đầu của các đối tượng người nước ngoài.
Bên cạnh đó, hoạt động mua bán vận chuyển ma túy qua đường hàng không và đường biển cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Tội phạm ma túy lợi dụng tuyến đường này để vận chuyển ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam hoặc từ Việt Nam đi nước ngoài.
Ngoài ra, hoạt động mua bán, tổ chức sử dụng ma túy cũng rất phức tạp.
Từ nay đến cuối năm, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục tăng cường công tác tham mưu cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và chính quyền các địa phương.
Thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm ma túy, tập trung vào các địa bàn trọng điểm, các đường dây ma túy lớn liên tuyến, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Chủ động phối hợp có hiệu quả với các lực lượng chuyên trách của Bộ đội Biên phòng, Hải quan, Cảnh sát biển trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy địa bàn biên giới.
Trên biển cũng như phối hợp quốc tế trong phòng ngừa đấu tranh tội phạm ma túy.
Thưa quý vị, công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế, đấu tranh với tham nhũng lãng phí luôn có sự đóng góp sức tích cực của hoạt động kiểm toán.
Trong năm 2018, Kiểm toán Nhà nước tiếp tục thể hiện vai trò này khi đã kiến nghị xử lý tài chính 92.499 tỷ đồng.
Chuyển 5 vụ việc sang cơ quan cảnh sát điều tra kiến nghị điều tra làm rõ để xử lý về hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Đây là những nội dung được đưa ra trong buổi họp báo công bố báo cáo tổng hợp kết quả kiểm toán năm 2000.
Và kết quả thực hiện kết luận kiến nghị kiểm toán năm 2017 vừa được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Kiểm toán nhà nước cũng đã phát hiện và kiến nghị chấn chỉnh kịp thời nhiều tồn tại hạn chế bất cập.
Trong công tác quản lý điều hành, sử dụng tài chính công, tài sản công của các cán bộ cơ quan trung ương, địa phương và đơn vị được kiểm toán.
Kiến nghị sửa đổi bổ sung hoặc hủy bỏ thay thế 160 văn bản, 4 văn bản luật, 11 nghị định, 29 thông tư, 15 nghị quyết, 47 quyết định, 54 văn bản khác.
Không phù hợp với quy định pháp luật hoặc chưa phù hợp với thực tiễn nhằm bịt lỗ hổng về cơ chế, về tổ chức thực hiện quy định của nhà nước, tránh thất thoát lãng phí.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra theo dõi, đôn đốc việc thực hiện kiến nghị kiểm toán để thu hồi triệt để tài sản tham nhũng, sai phạm cho nhà nước.
Mặc dù năm 2018, Kiểm toán nhà nước đã có nhiều giải pháp quyết liệt để nâng cao hiệu lực thực hiện kiến nghị kiểm toán.
Nhưng kết quả thực hiện kiến nghị xử lý tài chính năm 2017 cho niên độ ngân sách năm 2016 còn nhiều hạn chế, thấp hơn tỷ lệ thực hiện năm 2017.
Sáng nay tại Công an tỉnh Thanh Hóa, cụm thi đua số 5 Bộ Công an gồm Công an các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm 2019.
Đại diện lãnh đạo công an các tỉnh. Trong.
Cụm thi đua số 5 và Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị Bộ Công an dự hội nghị.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc do Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an phát động.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 Bộ Công an đã chủ động xây dựng và tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các phong trào thi đua với nhiều nội dung hình thức sáng tạo, phù hợp với hình thức thực tiễn và yêu cầu, nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự của từng địa phương.
Trên cơ sở các nội dung thi đua, các đơn vị trong cụm thi đua số 5 đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao.
Các phong trào thi đua đã tạo được bước chuyển mạnh mẽ trong nhận thức và hành động, nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Do đó, trong 6 tháng đầu năm 2019, trên địa bàn 6 tỉnh, an ninh chính trị được giữ vững, trật tự an toàn xã hội có nhiều chuyển biến tích cực.
Tội phạm được kiềm chế, không để hình thành các băng nhóm tội phạm lộng hành, hoạt động theo kiểu xã hội đen, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án cao, bình quân đạt trên 80%, án đặc biệt nghiêm trọng trên 90%.
Hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự tiếp tục được nâng cao.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển ngày càng sâu rộng với nhiều mô hình hiệu quả, huy động được cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng có nhiều chuyển biến quan trọng, chất lượng đội ngũ cán bộ được nâng lên rõ rệt, kỷ cương kỷ luật được tăng cường, nội bộ đoàn kết thống nhất, tỷ lệ cán bộ chiến sĩ sai phạm thấp.
Ghi nhận những thành tích kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm 2019, có gần 1.500 lượt tập thể và hơn 3.300 lượt cá nhân thuộc các đơn vị trong cụm thi đua số 5 được các cấp các ngành khen thưởng.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về việc xây dựng công an xã chính quy nhằm đáp ứng yêu cầu công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy đảm nhận các chức danh công an 11 xã thuộc huyện Hòa Vang.
Theo đó, 73 cán bộ công an chính quy được điều động đảm nhiệm chức danh công an 11 xã trên toàn huyện Hòa Vang.
Thay thế lực lượng công an xã bán chuyên trách thôi làm nhiệm vụ từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đây được xem là bước ngoặt với những cán bộ chiến sĩ đảm nhận chức danh công an xã.
Được lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng gửi gắm niềm tin, lựa chọn đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, giám đốc công an thành phố, Ủy ban nhân dân huyện Hòa Vang đã trao bằng khen, giấy khen.
Và quà lưu niệm cho 50 đồng chí nguyên là công an xã bán chuyên trách đã sát cánh cùng lực lượng công an chính quy.
trong công cuộc đảm bảo an ninh trật tự phục vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thời gian qua